Hà Tĩnh thì biên độ lũ lên từ 4 đến 6 mét. Lũ lớn trên các sông suối nhỏ, lũ quét, sạt lở đất, ngập úng ở vùng trũng thấp có khả năng xảy ra tại nhiều tỉnh ở vùng núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ. Sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.